Ngày Quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai được bắt đầu vào năm 1989 do Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khởi xướng.
Để thúc đẩy các quốc gia trên thế giới nhận thức rõ ràng hơn về giảm thiểu rủi ro thiên tai.
Và hôm nay 13 tháng 10 chính là ngày quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai, với chủ đề của năm nay là xây dựng để trường tồn.
Hưởng ứng Ngày Quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai, đã có nhiều hoạt động đáng chú ý được tổ chức.
Đó là buổi lễ ra mắt đối tác giảm nhẹ rủi ro thiên tai, bao gồm các tổ chức quốc tế và tổ chức phi chính phủ quốc tế.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có đối tác về giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Hiện nay trên thế giới có tổng số 21 loại hình thiên tai khác nhau.
Trừ sóng thần, 20 loại hình thiên tai còn lại đều đã xuất hiện ở Việt Nam.
Theo thống kê, trong 10 năm qua, Việt Nam đã có hơn 3.600 người thiệt mạng do bão lũ, hạn hán và sạt lở đất.
Ngày quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai được bắt đầu vào năm 1997.
Do Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khởi xướng để nâng cao nhận thức toàn cầu về giảm thiểu rủi ro thiên tai.